Tuổi trẻ thanh niên Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Công an Nhân dân đã sẻ chia những khó khăn vất vả.
Với người dân xã Long Phúc, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai trong chuyến từ thiện đầu năm.
Buôn bán bất hợp pháp động vật hoang dã quý hiếm có diễn biến phức tạp.
Xử lý nghiêm minh là việc làm cấp bách của lực lượng chức năng để ngăn chặn tình trạng này. Với chủ đề đưa tơ lụa trở lại đời sống hiện đại, Festival Văn hóa tơ lụa Việt Nam châu Á đã được khai mạc vào sáng nay tại.
Có Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Trước yêu cầu của nhiệm vụ cải cách tư pháp, các quy định của Hiến pháp và luật tổ chức.
Tòa án Nhân dân năm 2014 đòi hỏi chất lượng đội ngũ nhân lực của các tòa án phải được nâng cao về mọi mặt.
Học viện Toán ra đời đáp ứng kịp thời yêu cầu này.
Học viện Tòa án có nhiệm vụ đào tạo, bồi dưỡng, tập huấn cán bộ tòa án.
Đào tạo nghiệp vụ xét xử cho các chức danh tư pháp, đào tạo đại học, sau đại học.
Nhằm đào tạo nguồn cán bộ, thẩm phán có chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu cải cách tư pháp và hội nhập quốc tế.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đề nghị học viện cần coi trọng cả việc trang bị kiến thức chuyên môn.
Nghiệp vụ và các kiến thức bổ trợ cần thiết khác, cả giáo dục phẩm chất đạo đức.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị của thẩm phán và các chức danh tòa án.
Giáo dục ý thức trách nhiệm xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ các quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân.
Phấn đấu xây dựng học viện trở thành một cơ sở đào tạo đại học, sau đại học có uy tín trong nước và khu vực.
Cùng với đào tạo bồi dưỡng, Học viện Tòa án phải trở thành một trung tâm nghiên cứu khoa học, xét xử có uy tín.
Kết hợp nhuần nhuyễn giữa giảng dạy học tập và nghiên cứu khoa học, tổng kết thực tiễn xét xử, áp dụng pháp luật của các tòa án.
Nghiên cứu khoa học phải bổ trợ để nâng cao chất lượng công tác đào tạo bồi dưỡng.
Giảng dạy và nghiên cứu khoa học của học viện phải góp phần tích cực vào việc nâng cao chất lượng xét xử của các tòa án.
Chủ tịch nước đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức kỳ thi tuyển chọn thẩm phán năm 2016 một cách nghiêm túc, khách quan, đúng pháp luật.
Và phải là mẫu mực cho các kỳ thi tuyển chọn sau này.
Mỗi cán bộ được lựa chọn thi tuyển cần phải nhận thức đúng đắn vai trò.
Trách nhiệm của người thẩm phán tòa án trong thời kỳ mới, chuẩn bị tốt để đạt kết quả cao trong kỳ thi, góp phần nâng cao chất lượng đội ngũ thẩm phán tòa án.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã trồng cây lưu niệm tại Học viện Tòa án.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hà Nội, khối thi đua các bộ ban ngành nội chính Trung ương cũng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2000.
Năm 2015, hoạt động của khối đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong khối đã có những sáng kiến phát động các phong trào thi đua theo đợt, theo chuyên đề gắn với các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Ngày truyền thống của ngành để tạo bước đột phá trong tổ chức thực hiện nhiệm vụ chính trị trong từng giai đoạn.
Qua đó đã lôi cuốn được đông đảo cán bộ, công chức, sĩ quan, chiến sĩ hăng hái hưởng ứng thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong năm 2016, khối thi đua các bộ ban ngành nội chính trung ương sẽ tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức của phong trào thi đua.
Gắn kết chặt chẽ với công tác khen thưởng, góp phần phát huy tinh thần đoàn kết, tạo khí thế sôi nổi, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của các đơn vị trong khối.
Chiều ngày 27 tháng 3 tại thành phố Hải Phòng, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức giao lưu điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Chương trình giao lưu với những cá nhân điển hình tiêu biểu thuộc nhiều ngành nghề, lĩnh vực công tác khác nhau trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Bác.
Các gương điển hình tiêu biểu đã chia sẻ nhận thức cũng như hành động làm theo tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tất cả đều hưởng ứng bằng những hành động, những việc làm cụ thể trong công việc, trong cuộc sống hàng ngày.
Buổi giao lưu cũng là dịp tôn vinh các tập thể cá nhân điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tạo sức lan tỏa rộng lớn để việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức của người ngày càng đạt kết quả cao hơn.
Tại buổi giao lưu, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tặng kỷ niệm chương cho 24 tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, trên mảnh đất xã Long Phúc, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, cái đói cái nghèo vẫn đang bủa vây lấy cuộc sống của người dân.
Với tinh thần tình nguyện xung kích vượt qua mọi con đường đèo dốc treo leo.
Tuổi trẻ thanh niên Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Công an Nhân dân đã tới để sẻ chia những khó khăn vất vả thường ngày của bà con đồng bào dân tộc đang sinh sống tại đây.
Một ngôi nhà rách và một thửa ruộng con. Đó là tất cả gia tài của gia đình bà Lý Thị Sách.
Người phụ nữ 82 tuổi đang một mình phải chăm sóc người chồng bị bại liệt và hai đứa con tâm thần.
Những bữa cơm hàng ngày của gia đình bà đều nhờ vào sự giúp đỡ của chính quyền.
Con địa phương. Chính vì vậy, những bao gạo nghĩa tình của Đoàn Thanh niên Cục Quản lý Xây dựng Cơ bản và Doanh trại.
Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an ngày hôm nay thực sự có ý nghĩa với gia đình bà.
Gia đình tôi nghèo lắm, chẳng có cái ăn cái mặc đâu. Chồng tôi nằm đây, các con tôi bị bệnh, tôi cũng già rồi nên chẳng đi kiếm tiền được.
Ngày hôm nay được cán bộ công an cho quà, tôi mừng lắm, vui lắm. Cảm ơn cán bộ công an.
Nay nhà tôi lại có cơm ăn.
Không phải ăn khoai nữa rồi.
Chuyến đi Lào Cai lần này thì thực sự chúng tôi có những cái cảm xúc rất đặc biệt.
Chúng tôi được đến thăm hỏi, tặng quà các gia đình có hoàn cảnh rất khó khăn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Thông qua đấy thì chúng tôi cũng cảm thấy khơi gợi cái tinh thần đoàn kết, tinh thần thương yêu, đùm bọc, giúp đỡ đồng bào.
Giữa cái giá lạnh của mùa đông, những bao gạo, những nhu yếu phẩm cần thiết hàng ngày đã được đoàn tình nguyện của Cục Quản lý Xây dựng Cơ bản và Doanh trại, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, Bộ Công an không quản đường xá xa xôi, địa hình hiểm trở, tự tay trao tới bà con.
Nhìn ánh mắt, nụ cười, có thể cảm nhận được niềm vui, niềm hạnh phúc của người dân nơi đây từ sự sẻ chia, chân thành của yêu thương.
Chúng tôi đi.
Tình nguyện như thế này thì cảm xúc của chúng tôi có thể nói rằng là trước hết là để cho các đồng chí đoàn viên thanh niên, phụ nữ và nhất là cán bộ chiến sĩ trong cục tiếp xúc thực tiễn với lại bà con đồng bào các dân tộc để thấu hiểu được những cuộc sống khó khăn của bà con.
Thế và từ cái đó thì cũng là khơi dậy được cái.
Tính cộng đồng trong cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Có món quà là hỗ trợ cho người nghèo và có xi măng để hỗ trợ cho một số ngõ xóm đời sống nhân dân khó khăn chưa tự làm được để đổ đường ngõ xóm theo cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đây thực sự là một cái tình cảm rất là có ý nghĩa đối với bà con nhân dân. Thực sự đây cũng.
Là cái mà bà con nhân dân ghi nhớ những cái hoạt động của ngành công an đã thực sự là chăm lo đến đời sống nhân dân.
Hôm nay, bữa cơm của bà con nghèo ở xã Long Phúc chắc chắn sẽ ngon hơn bởi nó được thổi từ những hạt gạo dẻo thơm nghĩa tình quân dân.
Và có lẽ 5 tấn xi măng của cán bộ chiến sĩ công an, Cục Quản lý Xây dựng Cơ bản và Doanh trại, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Gửi trao sẽ là động lực chung sức cùng bà con nhân dân nơi đây thực hiện ước muốn xây dựng nông thôn mới.
Một số tin tức về an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Nam, 39 tuổi.
Ở Lạng Giang, Bắc Giang về giả danh trung tá quân đội lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Trước đó, mặc dù không phải là cán bộ quân đội nhưng thông qua người quen, đối tượng Nam đã giới.
Là trung tá quân đội, hiện giữ chức vụ Phó Ban Dân vận Bộ Quốc phòng và có khả năng xin học tại một số trường quân đội.
Như Học viện Quân y, Đại học Lục quân 1, Sĩ quan Chính trị, Học viện Hậu cần.
Đặt tin tưởng vào Nam, một nạn nhân đã nhờ Nam xin cho con trai mình vào học trường Học viện Quân y và đưa cho Nam 700 triệu đồng.
Thay vì xin việc như đã nói, Nam đã sử dụng số tiền đó vào mục đích chi tiêu cá nhân.
Sau hơn 2 ngày tổ chức lực lượng, chiều nay 28 tháng 3.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã truy bắt được 7 đối tượng dùng hung khí chém trọng thương hai người trong quán internet vào đêm ngày 25 tháng 3.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Thành Sang, Nguyễn Đạt, Đỗ Ngọc Nghĩa, Mai Văn Sang, Nguyễn Vĩnh Sang, Lê Xuân Bình.
Có độ tuổi từ 16 đến 20, cùng trú tại thành phố Nha Trang.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, do có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên ở xã Phước Đồng.
Tối ngày 25 tháng 3, Nguyễn Thành Sang đã tập hợp các đối tượng mang theo hung khí gồm hai cây mác, một cây đao, một cây lưỡi cưa và một cây dựa đi giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 22 giờ khi đến tiệm internet ở đường Tôn Đức Thắng, xã Phước Đồng, phát hiện thấy anh Bùi Văn Danh đang ngồi chơi, cả nhóm đã xông vào chém anh Danh gục xuống.
Chủ quán internet là anh Trần Thanh Bình, 29 tuổi, xông vào can ngăn cũng đã bị chúng chém nhiều nhát.
Hậu quả sau vụ truy sát làm anh Danh và anh Bình bị trọng thương phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Với các tội danh giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng, 8 bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đưa ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt tổng cộng mức án là 25 năm tù giam.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên ở thôn Hiệp An và thôn An Lương, xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Vào ngày 25 tháng 5 năm 2015, 8 thanh niên ở thôn An Lương do Nguyễn Văn Cơ sinh năm 1992 và Đinh Viết Thắng sinh năm 1995 cầm đầu kéo sang thôn Hiệp An để trả thù.
Khi gặp nhóm của Huỳnh Ngọc Lợi sinh năm 1992 ở thôn Hiệp An, tám đối tượng trên liền dùng hung khí tấn công khiến Huỳnh Ngọc Lợi bị ngã xuống đường.
Nguyễn Văn Cơ và Đinh Viết Thắng đã dùng mã tấu chém liên tiếp khiến Lợi bị đa chấn thương.
Với hành vi trên, Nguyễn Văn Cơ bị xử phạt 10 năm tù giam, Đinh Viết Thắng bị xử phạt 9 năm tù, các đối tượng còn lại bị xử phạt từ 3 tháng đến 3 năm tù giam.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo thống kê của Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an.
Từ tháng 11 năm 2010 đến tháng 8 năm 2015 đã phát hiện 377 vụ với 300 cá nhân và 5 tổ chức vi phạm trong lĩnh vực buôn bán động vật hoang dã.
Trong đó mỗi năm khởi tố hơn 30 vụ với gần 70 bị can có liên quan về loại tội phạm này.
Những con số trên đã cho thấy tình trạng buôn bán bất hợp pháp động vật hoang dã quý hiếm tại nước ta đang diễn biến rất phức tạp.
Đòi hỏi các ngành chức năng cần đưa ra các biện pháp cấp bách để ngăn chặn tình trạng này.
Đây là số tang vật gồm các cá thể động vật hoang dã như rắn hổ mang, rắn lồng, ba ba, chồn hương và gần 50 kg thịt đông lạnh gồm heo rừng, khỉ, chồn.
Vừa bị lực lượng chức năng phát hiện tại hộ gia đình bà Nguyễn Thị Mai, trú tại tổ 1, phường Hương An, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.